Thưa quý vị, vào chiều qua tại Hà Nội, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã có buổi tiếp đoàn đại biểu Bộ Công an Lào do Trung tướng Khăm Kình Hiệu Quốc gia về dân cư Bộ Công an.
Tại buổi làm việc, hai bên đã trao đổi về một số vấn đề trọng tâm trong công tác hợp tác giữa Bộ Công an hai nước, trong đó đẩy mạnh việc trao đổi thông tin, phối hợp đấu tranh trong phòng chống ma túy, hợp tác điều tra các vụ án hình sự.
Các đơn vị giữa hai bộ tiếp tục đấu tranh, hỗ trợ tiến độ triển khai việc thực hiện dự án xây dựng hệ thống quản lý dân cư và căn cước công dân cho phía Lào, xây dựng chương trình đào tạo cho cán bộ, học viên của Lào được học tập thực tế Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư nhằm tạo nguồn khi hệ thống dữ liệu đi vào vận hành, hoạt động. Đồng thời triển khai việc đào tạo tiếng Lào cho cán bộ công an Việt Nam.
Trên cơ sở đó sẽ tăng cường hợp tác hiệu quả chặt chẽ hơn nữa giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Lào.
Thưa quý vị, với sự phát triển của khoa học công nghệ, tài khoản định danh điện tử VNeID và căn cước công dân gắn chip là một nỗ lực để đưa công nghệ thông tin phục vụ cho cộng đồng, giúp cho người dân, doanh nghiệp thực hiện thuận lợi các giao dịch hành chính đang cần thiết, không cần thiết trên môi trường điện tử.
Thời gian qua, các cơ sở y tế trên địa bàn tỉnh Ninh Bình đã nỗ lực triển khai chuyển đổi số, ứng dụng đồng bộ những công nghệ mới vào công tác quản lý cũng như hoạt động khám chữa bệnh, qua đó giảm bớt thủ tục hành chính, rút ngắn thời gian chờ đợi và quản lý dữ liệu bệnh nhân một cách chính xác, tạo thuận lợi cho cả người dân và cơ sở khám chữa bệnh.
Nội dung này sẽ được phân tích ở phần trình bày của biên tập viên Linh Chi trong mục Đề án 06 vì lợi ích của người dân và doanh nghiệp ngay sau đây. Mời quý vị cùng theo dõi.
nội dung này sẽ được phân tích ở phần trình bày của biên tập viên linh chi trong mục đề án sáu
Đã có thể dễ dàng có số thứ tự khám chữa bệnh của mình. Điều kiện tối thiểu để người dân có thể sử dụng kiosk thông minh là người dân cần phải có căn cước công dân gắn chip điện tử hoặc là tài khoản định danh điện tử mức độ 2 trên ứng dụng VNeID.
Hệ thống này khi đưa vào vận hành không chỉ dừng lại ở những mặt tích cực từ phía bệnh nhân, mà bệnh viện thì cũng giảm bớt được số lượng nhân viên y tế, giảm bớt sức lao động của nhân viên.
Ghi nhận sau đây tại tỉnh Ninh Bình.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay tôi đang có mặt tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Bình để trải nghiệm dịch vụ khám chữa bệnh tại đây.
Thay vì phải lấy cái số thứ tự khám chữa bệnh tại quầy thông tin dưới sự giúp đỡ của các nhân viên y tế, thì với tài khoản định danh điện tử mức độ 2 của mình thì tôi sẽ thao tác trực tiếp trên kiosk thông minh.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, với những cái thao tác hết sức đơn giản và nhanh chóng thì hiện nay tôi đã có trên tay cái số thứ tự khám chữa bệnh của mình. Và từ đây thì tôi sẽ đi vào những cái khoa khám bệnh và không phải qua một cái khâu nào khác.
Với quy mô 700 giường bệnh, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Bình mỗi ngày tiếp nhận hàng trăm bệnh nhân đến khám chữa bệnh.
Với việc đưa hệ thống kiosk thông minh vào sử dụng, tình trạng ùn ứ bệnh nhân xếp hàng lấy số thứ tự đã không còn, bởi hệ thống này có thể phân luồng ngay trường hợp đến khám bệnh lần đầu hay bệnh nhân tái khám. Trải nghiệm vừa rồi, thao tác vừa rồi là rất ngắn gọn và nhanh, không có cái rườm rà như trước nữa. Chúng tôi cũng rất muốn là những cái dịch vụ như này làm lợi ích cho người dân được thuận tiện, nhanh chóng, không phải phiền hà.

với việc đưa hệ thống dịch vụ khám chữa bệnh bệnh viện đa khoa tỉnh ninh bình mỗi ngày tiếp nhận hàng trăm bệnh nhân đến khám chữa bệnh

bác sĩ có thể đọc kết quả và trả kết quả chẩn đoán hình ảnh cho bệnh nhân gần như ngay lập tức